Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Phú Yên đánh giá dự thảo thông tư ban hành quy chế công tác học sinh sinh viên có nội dung gây phản cảm, thiếu cơ sở và đi ngược lại mục tiêu giáo dục.
Nhiều cử tri nghi ngờ về năng lực, tâm lực, uy lực của bộ máy giáo dục hiện nay.
Xin Bộ trưởng cho biết trách nhiệm quản lý của mình khi thường xuyên nêu quan điểm sửa sai, xử lý nghiêm, kiên quyết xử lý nghiêm, rút kinh nghiệm, xong rồi lại tiếp tục sai.
Giải pháp nào để duy trì sự tôn nghiêm của quản lý giáo dục hiện nay?
Đặc biệt đối với quy định có tính phản cảm, mặc dù Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho đó là sự nhầm lẫn trong dự thảo, chưa cập nhật mới.
Dự án BOT Đèo Cả đứng trước nguy cơ vỡ phương án tài chính, nợ 2 tỷ tiền điện và hai đường hầm đường bộ lớn nhất Việt Nam là Hải Vân và Đèo Cả có thể sẽ phải đóng cửa do không bảo đảm nguồn kinh phí vận hành.
Tuy nhiên, Điện lực Đà Nẵng cũng khẳng định sẽ không tự ý cắt điện đối với hầm Hải Vân.
Về nguyên nhân.
Mất an toàn tài chính tại hầm Hải Vân và hầm Đèo Cả được chủ đầu tư và đơn vị quản lý khai thác vận hành giải thích do chủ đầu tư nợ tiền của đơn vị quản lý khai thác khiến công ty cổ phần và quản lý khai thác hầm đường bộ Hải Vân nợ tiền điện.
Còn giải thích vì sao để nợ quá hạn, đại diện công ty đầu tư Đèo Cả cho biết do vướng thông tư 35 của Bộ gần 2 năm nay chưa chỉnh sửa, quy định giá thu ở hầm với quốc lộ bằng nhau, trong khi đó hầm Đèo Cả đầu tư rất lớn.
Thu phí ở trạm Nam Hải Vân không thực hiện được do trạm Bắc Hải Vân thu phí để hoàn vốn cho dự án BOT Phước Tượng và Phú Gia, dẫn đến giảm nguồn thu với phương án tài chính hoàn vốn của dự án. Quay trở lại trường quay ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời tham dự phần bình luận, đó là nhà báo Hoàng Nhật, Phó Tổng biên tập báo điện tử Việt Nam Plus, Thông tấn xã Việt Nam. Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Vâng, câu hỏi đầu tiên mà tôi muốn dành cho nhà báo đó là kỳ họp Quốc hội lần này thì được đánh giá là khác biệt. Bởi vì tại kỳ họp lần này thì Quốc hội không chất vấn thành viên chính phủ hay bộ trưởng hay vị trưởng ngành cụ thể nào, mà thay vào đó tập trung chất vấn việc thực hiện các nghị quyết chuyên đề của Quốc hội từ đầu nhiệm kỳ cũng như là